Trên truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, trong thời gian qua, nhờ làm tốt công tác dân vận khéo, dân biết, dân bàn, dân làm, dân kiểm tra.
Nhiều hộ gia đình ở thành phố Hồ Chí Minh đã khiến hàng trăm mét vuông đất ở, bốc di dời hàng trăm ngôi mộ.
Để xây dựng đô thị văn minh, xanh, sạch đẹp, tiêu biểu như ở quận Tân Phú, quận 8.
Đây là khu đất rộng gần 1.500 m2 thuộc khu phố 1, phường Hòa Thạnh.
Khu vực này trước đây có gần 100 ngôi mộ của gia tộc ông Nguyễn Ảnh Trắng quản lý.
Cây cối mọc um tùm, đem đến một số người dân do thiếu ý thức đã đem rác và xác súc vật chết ra bỏ ở khu vực này.
Làm cho môi trường bị ô nhiễm hết sức nghiêm trọng, ảnh hưởng rất lớn đến đời sống của người dân. Tôi cũng công tác phụ nữ 15 năm rồi, thì tôi thấy rằng là không có ai dám đi qua đường này, bởi vì đường này là cái đường là không an toàn. Lúc ấy là hai bên ấy này nó rậm rạp mà là của ngôi mộ. Sau khi tách quận ấy thì chúng tôi vận động người dân.
Thực hiện là nếp sống văn minh sạch đẹp thì cũng vận động nhiều lắm, phải nói rất là nhiều lần rồi. Nói bao nhiêu năm rồi, từ khi tách quận là 2003 mà đến nay nó đã là 17, 18 năm thì chúng tôi mới coi là mới vận động được. Cái này là một thành công lớn nhất trong năm 2019. Thực hiện chủ trương về chỉnh trang đô thị, phường Hòa Thạnh ngoài làm tốt công tác tuyên truyền vận động.
Để nâng cao ý thức cho người dân về bảo vệ môi trường sống.
Phường còn tổ chức đối thoại với người dân.
Kêu gọi người dân.
Chung tay cùng với chính quyền xây dựng đô thị văn minh. Khu đất mộ của gia tộc chúng tôi thì.
Chúng tôi thấy là có phù hợp để mà chỉnh trang đô thị, cho nên là gia tộc chúng tôi là đồng ý. Cũng nhờ làm tốt công tác dân vận khéo.
Hiện nay phường Hòa Thạnh đã di dời được hàng trăm ngôi mộ ra khỏi khu dân cư.
Đồng thời kêu gọi nhân dân hiến hàng trăm mét vuông đất để mở rộng nhiều con hẻm nhỏ.
Tạo điều kiện cho người dân đi lại được thuận tiện hơn.
Trong cái thời gian vận động cũng rất là khó khăn.
Thì ở đây có 7 chi, thì khi vận động tuyên truyền 7 chi này thì cũng là nhiều nơi.
Và ở Bình Tân, rồi Bình Chánh, rồi ở Long An thì cũng lập ra một cái tổ công tác.
Tổ công tác này đến từng chi hộ của trong 7 chi này.
Thì đến nay cũng đã thống nhất và đã bốc mộ.
Còn nơi đây là một điểm đen về rác ở phường Sơn Kỳ, quận Tân Phú.
Là nỗi ám ảnh của mỗi người dân khi đi qua khu vực này.
Nhưng hiện nay nhờ làm tốt công tác tuyên truyền.
Dân vận khéo của đảng ủy, chính quyền địa phương.
Hiện nay nơi đây đã trở thành khu vui chơi thể thao của người dân.
Cụ thể điển hình đây là khu đất trước đây là rất là nhếch nhác.
Cỏ mọc um tùm rồi những người dân nơi khác đến là đổ rác bừa bãi.
Trước tình trạng đó thì Đảng ủy, Ủy ban dân phường có làm việc với lại cấp ủy ban điều hành khu phố.
Để thống nhất là vận động nhân dân đóng góp kinh phí để cải tạo chỉnh trang lại khu đất này.
Người dân đã đóng góp kinh phí để nâng cấp, đổ bê tông cái khu đất.
Và khu phố thì vận động nhân dân đóng.
Góp kinh phí để lắp đặt những cái dụng cụ tập luyện thể dục thể thao phục vụ người dân.
Còn đây là hẻm 2273, khu nghĩa trang giáo xứ Bình An, khu phố 6.
Và hẻm 2009 khu phố 5, phường 6, quận.
Trước đây là một điểm đen về ô nhiễm môi trường.
Nhưng hiện nay nhờ làm tốt công tác dân vận khéo, tuyên truyền vận động người dân.
Khu vực này đã được chuyển hóa thành khu vực sinh hoạt công cộng.
Chính quyền địa phương, quận cũng như phường là có vận động bên giáo xứ.
Là cùng hỗ trợ để xóa cái bãi rác theo cái kêu gọi mà môi trường của toàn thành phố.
Nhờ thực hiện cuộc vận động, đến nay đã có hàng trăm điểm đen về rác.
Đã được chuyển hóa trở thành công viên, khu vui chơi, nơi sinh hoạt cộng đồng.
Khi được sự hỗ trợ của giáo xứ Bình An.
Thì mỗi ngày thì trong cái đợt tới chúng tôi thi công thực hiện cái đoạn đường này là xóa cái điểm này á, là trong 10 ngày.
Với kinh phí của Hội đồng Mục vụ Xứ Bình An hỗ trợ là người dân ở đây đến thấy được hiệu quả của vấn đề này.
Sự ô nhiễm môi trường này được giải quyết căn cơ thì người dân hỗ trợ đóng góp kinh phí tổng cộng là 163 triệu.
Để thực hiện thi công cái vấn đề này. Thì đến nay thì cái điểm đây đã xóa sạch và rất là đẹp.
Thực hiện chỉ thị số 19 ngày 19 tháng 10 năm 2018 của Ban Thường vụ Thành ủy về thực hiện cuộc vận động.
Người dân thành phố Hồ Chí Minh không xả rác ra đường và kênh rạch vì thành phố sạch.
Và giảm ngập nước, ngoài đẩy mạnh công tác tuyên truyền nhằm nâng cao ý thức cho người dân.
Thành phố còn tăng cường công tác kiểm tra, giám sát để vận động người dân chung tay bảo vệ môi trường.
Nói không với rác nhựa, tổ chức ngày thứ Bảy tình nguyện, ngày Chủ nhật xanh để kêu gọi mọi người chung tay bảo vệ môi trường.
Về thực hiện chỉ thị 19 của Ban Thường vụ Thành ủy là vận động người dân thành phố không xả rác ra đường và kênh rạch.
Để giữ cho thành phố sạch và giảm ngập nước thì chúng tôi đã tiến hành sơ kết 6 tháng.
Từ khi chỉ thị đã ban ra, đã có nhiều cái công trình, nhiều cái mô hình đã thực hiện.
Trên 354 cái điểm đen đã được xóa và tiếp tục tập trung sẽ xóa tiếp 92 cái điểm đen về rác tồn tại trong nhiều năm qua.
Từ các chỉ thị, nghị quyết đảng, chính quyền và cuộc vận động toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới.
Đô thị văn minh đã và đang góp phần khuyến khích mọi người đóng góp công sức, trí tuệ, tiền của.
Để phát triển kinh tế xã hội, xây dựng thành phố ngày càng hiện đại, văn minh.
Nhiều mô hình được duy trì và phát huy hiệu quả như tổ dân phố an toàn, mỗi tuần 15 phút vì thành phố văn minh, sạch đẹp.
Đường phố không rác, mỗi tháng một tấn gạo, tốt đời đẹp đạo, v v.
Góp phần xây dựng nếp sống văn minh đô thị, bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội tại khu dân cư.
Thưa quý vị, thực hiện cuộc vận động người dân thành phố không xả rác ra đường và kênh rạch vì thành phố sạch và giảm ngập nước.
Hiện nay người dân đã tích cực tham gia các hoạt động giữ gìn môi trường cảnh quan, xây dựng các mô hình nhà ở.
Khu dân cư không rác, khu phố sáng, xanh, sạch, đẹp, triển khai các tuyến đường nở hoa, các tuyến đường bích họa.
Tại các khu dân cư, nhất là các địa phương xây dựng nông thôn mới, đã thực sự mang lại diện mạo mới cho thành phố hôm nay.
Nội dung của chuyên mục tuần này xin được khép lại tại đây. Cảm ơn quý khán giả đã dành thời gian theo dõi.
Hẹn gặp lại quý vị trong lần phát sóng tiếp theo. Xin kính chào tạm biệt.